Tại thành phố Hạ Long, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh phối hợp với cơ quan hợp tác quốc tế Nhật Bản.
Tổ chức hội nghị tổng kết dự án thúc đẩy tăng trưởng xanh khu vực Vịnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh giai đoạn 2.
Dự án đã đạt được một số kết quả nhất định như xây dựng hai hành trình khám phá trên đảo Quan Lạn, huyện Vân Đồn.
Lắp đặt các nhà vệ sinh sinh thái cho tàu du lịch và trạm ủ phân vi sinh, xây dựng nhãn tiêu chí cánh buồm xanh cho tàu du lịch trên Vịnh Hạ Long.
Xây dựng các giải pháp tiết kiệm năng lượng, xuất bản sách trắng về tăng trưởng xanh Vịnh Hạ Long năm hai nghìn.
Tỉnh Quảng Ninh cũng đã thành lập Trung tâm Nghiên cứu Vịnh Hạ Long theo mô hình Hồ Biwa, tỉnh Shiga, Nhật Bản.
Hiện nay trung tâm đã đi vào hoạt động hiệu quả, thực hiện một số nhiệm vụ đúng theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Góp phần cải thiện môi trường, bảo tồn đa dạng sinh học và hệ sinh thái Vịnh Hạ Long.